Tại tỉnh Điện Biên xảy ra mưa lớn trên diện rộng, có nơi mưa to đến rất to, làm sạt lở nhiều tuyến đường giao thông và gây ngập lụt cục bộ.
Tại đoạn thuộc địa phận bản Nà Sự, xã Trà Nưa gây ách tắc giao thông, các phương tiện không thể qua lại.
Cũng tại xã Trà Nưa, huyện Nậm Pồ xuất hiện vết nứt dài khoảng 300 mét.
Chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp người dân của bản dưới chân núi lên trụ sở Ủy ban nhân dân xã để đảm bảo an toàn tính mạng.
Tuyến quốc lộ 12 từ thành phố Điện Biên Phủ đi huyện Điện Biên Đông cũng bị sạt lở nghiêm trọng, làm tê liệt giao thông hoàn toàn.
Tại các huyện Điện Biên, Mường Ảng, Mường Trà và thành phố Điện Biên Phủ, nhiều tuyến đường giao thông, công trình thủy lợi, nước sinh hoạt cũng bị sạt lở.
Mưa lũ đã cuốn trôi hơn 200 hectare lúa hoa màu của người dân.
Tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo các địa phương huy động các lực lượng giúp người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.